Theo quy định của pháp luật hiện hành, các đơn vị sự nghiệp công lập có quyền tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ, tổ chức bộ máy, nhân sự và tài chính.
Những tưởng cơ chế tự chủ sẽ tạo điều kiện thuận lợi giúp hoạt động xuất bản bứt phá.
Phát triển nhanh, tăng chất lượng nội dung và hiệu quả kinh tế.
Thì thực tế các năm qua cho thấy vẫn tồn tại nhiều vướng mắc cần được tháo gỡ ở lĩnh vực này.
Mới đây, đề xuất của Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể về việc.
Những người mất giấy phép lái xe sẽ phải thi lại toàn bộ đang tạo ra nhiều tranh luận.
Với các ý kiến trái chiều từ người dân và chuyên gia.
Tác giả bài viết trên báo Thanh Niên cho rằng không thể vì một sự phối hợp chưa chặt chẽ.
Của cơ quan quản lý nhà nước mà đẩy phần khó về cho người dân.
Tiến sĩ Nguyễn Sĩ Dũng, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội cho rằng.
Việc bắt người mất giấy phép lái xe phải thi lại có thể làm phát sinh chi phí xã hội.
Và chi phí của người dân rất lớn so với hiệu quả mà nó đem lại.
Đồng quan điểm, tiến sĩ Vũ Anh Tuấn, Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giao thông Vận tải Việt Đức đánh giá.
Việc yêu cầu cá nhân mất giấy phép lái xe phải thi lại từ đầu vừa không có ý nghĩa về mặt quản lý.
Vừa gây khó khăn cho những người mất bằng thật sự.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 và trang 3.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị liên quan đẩy nhanh các giải pháp tối ưu.
Để cuối năm 2019 phải hoàn tất việc lắp hệ thống thu phí tự động không dừng.
Tại tất cả các trạm bot.
Triển khai thu phí tự động không dừng tại các trạm BOT, không chấp hành sẽ dừng thu phí.
Là bài viết trên báo Lao động.
Việc áp dụng khoa học công nghệ vào thu phí không dừng là một giải pháp áp dụng công nghệ thông tin.
Vào thu phí, giúp các phương tiện không bị ùn tắc khi qua các trạm thu phí.
Đặc biệt là vấn đề minh bạch về số lượng xe thu phí khi qua trạm.
Vì nó liên quan đến thời gian thu phí tại trạm BOT của nhà đầu tư, giảm sự nghi ngờ của người dân.
Tuy nhiên, đến nay việc triển khai thu phí tự động không dừng còn chậm trễ.
Do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Báo Đại biểu Nhân dân nhận định hoàn thành toàn tuyến đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Năm 2022 tham vọng quá lớn.
Hai khó khăn lớn nhất ảnh hưởng đến tiến độ dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội.
Vận hành đoạn trên cao vào cuối năm 2020 và hoàn thành toàn tuyến vào quý 4 năm 2021.
Là vấn đề vốn và giải phóng mặt bằng.
Theo đánh giá của một số chuyên gia, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Đang tự làm khó mình.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 5.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Lấn chiếm sông rạch vi phạm tràn lan, xử lý đủng đỉnh.
Tình trạng lấn chiếm sông kênh rạch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn tồn tại khá phổ biến.
Thành phố đã có văn bản yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các quận, huyện.
Phải giải quyết rứt điểm, không để các vi phạm lấn chiếm kênh rạch.
Gây ảnh hưởng đến việc tiêu thoát nước và chịu trách nhiệm.
Trước Ủy ban Nhân dân thành phố nếu chậm trễ xử lý.
Tuy nhiên đến nay đã quá thời hạn yêu cầu, nhưng việc lấn chiếm vẫn tồn tại nhiều nơi.
Thậm chí có nơi còn phát sinh mới.
Một thông tin đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay, tín dụng đen vẫn hoành hành.
Len lỏi vào mọi ngóc ngách từ thành thị tới nông thôn, từ miền xuôi lên miền ngược.
Đa dạng trong các gói vay từ vài triệu tới vài chục tỷ.
Thủ tục lại nhanh gọn, đơn giản.
Vòi bạch tuộc tín dụng đen đang vươn dài, gây ra nhiều hệ lụy cho người dân và xã hội.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tín dụng đen được hiểu là các tổ chức cá nhân có hoạt động cho vay.
Không được cấp phép của Ngân hàng Nhà nước với lãi suất rất cao so với quy định.
Hay còn gọi là cho vay nặng lãi.
Tín dụng đen tiếp cận người dân qua việc dán các tờ rơi ở cột điện.
Tường rào khu dân cư và qua mô hình các công ty cho vay ngang hàng.
Còn theo cơ quan công an, tín dụng đen có hai biểu hiện chính là lãi suất cắt cổ.
Gắn với hoạt động của các băng nhóm tội phạm và vi phạm pháp luật.
Những thông tin trên đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.